gây thiệt hại về tài sản từ một trăm linh triệu đồng đến dưới năm trăm linh triệu đồng
phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ ba năm đến bảy năm
gây thiệt hại đến tính mạng hai người gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên

gây thiệt hại về tài sản từ năm trăm linh triệu đồng đến dưới một tỷ năm trăm linh triệu đồng
Lao động bị tai nạn, luật sư Đặng Văn Cường cho biết thêm. Căn cứ Điều 295 Bộ Luật Hình sự năm 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2017, quy định về tội vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người như sau. Người nào vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người.
Gây thiệt hại cho người khác thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Gây thiệt hại đến tính mạng, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của một người mà tỷ lệ tổn thương cơ thể là 61% trở lên, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 61 đến 121%, gây thiệt hại về tài sản từ 100 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng. Phạm tội thuộc một trong các trường.
gây thiệt hại về tài sản một tỷ năm trăm linh triệu đồng trở lên
Về tài sản từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ 500 triệu đồng. Là người có trách nhiệm về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
có khả năng thực tế dẫn đến hậu quả quy định tại một trong các điểm abc khoảng ba
Quy định tại một trong các điểm A, B, C, khoản 3, điều 295 Bộ luật Hình sự.
2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Nếu không được ngăn chặn kịp thời thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lao động thương tâm nói trên.
Tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ, Viện trưởng Viện Khoa học An toàn.
tổng đêm đà lạt

Một hệ thống công nghệ đang được ngắt nguồn điện để bảo dưỡng.
Có hàng chục người đang làm việc nhưng lại đột ngột hoạt động.
Câu chuyện đột ngột đó do đâu là điều cần được cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Tại đây cũng cần đặt ra câu hỏi.
Có một lỗ hổng lớn trong việc đảm bảo an toàn lao động trong vụ việc này.
Nói về sự cố này, tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ cho rằng đây là vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Lập lại những nguyên nhân của hàng chục năm trước đây trong ngành sản xuất xi măng.
Cũng như ngành chế biến và sản xuất vật liệu xây dựng.
Vị chuyên gia cho biết không ngờ những vụ tai nạn như vậy vẫn còn xuất hiện trong bối cảnh hiện nay.
Theo đó, vị chuyên gia nhận định những công nghệ rất tiến bộ.
Đặc biệt là những quy trình quy định pháp luật về an toàn lao động như hiện nay.
Nếu các doanh nghiệp thực hiện đúng và tuân thủ thì sẽ khó xảy ra thảm kịch như vụ việc này.
Theo dõi các hình ảnh clip cũng như báo cáo về vụ việc.
Tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ cho rằng trong sự cố này có rất nhiều điều không được thực thi.
Khi một hệ thống công nghệ thiết bị được bảo trì bảo dưỡng tại một nhà máy có quy mô vừa.
Theo đó, khi một hệ thống công nghệ vận hành phải tuân thủ rất nghiêm quy định pháp luật.
Trước tiên là luật an toàn vệ sinh lao động.
Sau đó là quy chuẩn số 05 năm 2012 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về khai thác và chế biến đá.
Thứ ba là quy chuẩn quốc gia số 06 năm 2020 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về an toàn vệ sinh lao động trong không gian hạn chế.
Các quy chuẩn tiêu chuẩn về an toàn của các quy định khác. Trong vụ việc này.
Có thể thấy hầu như các quy định trên không được thực thi.
Tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ nhấn mạnh rằng một công việc trong không gian hạn chế.
Bắt buộc phải tập huấn huấn luyện cho người lao động các phương án kỹ năng.
Quy trình thành thạo, thuần thục.
Bên cạnh đó, buộc phải có phương án khẩn cấp, có giám sát an toàn đứng bên cạnh.
Khi xảy ra bất kỳ sự cố nào đều phải khắc phục, kiểm soát được ngay.
Một hệ thống công nghệ được bảo dưỡng, hàng chục người đang làm việc nhưng lại đột ngột hoạt động.
Câu chuyện đột ngột đó do đâu sẽ được cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Song bất kỳ một hệ thống công nghệ nào trong quá trình sửa chữa bảo dưỡng.
Có con người hay không có con người đều khó tự động hoạt động được.
Hoặc để hoạt động lại phải có một quy trình rất nghiêm ngặt.
Trong vụ việc này cũng cần điều tra làm rõ đơn vị này có thực hiện các quy trình đó hay không.
Để dẫn đến hậu quả nghiêm trọng như vậy.
Tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ cũng cho rằng.
Cần xem xét việc trang bị kỹ năng về an toàn vệ sinh lao động cho người lao động.
Người lao động đã được trang bị tập huấn các kỹ năng cần thiết hay chưa?
Ông Thơ nhấn mạnh, theo quy định, những lao động làm công việc yêu cầu như ngành này.
Phải được huấn luyện rất kỹ trước khi bắt đầu công việc và huấn luyện định kỳ.
Trong đó, trước khi tiến hành công việc đều được tập dượt.
Các quy định này có trong Luật An toàn vệ sinh lao động và các quy chuẩn.
Các quy trình đóng điện, khởi động lại hệ thống đều được quy định rõ.
Khi thực hiện, cần có biển báo.
Những ai có trách nhiệm mới được làm, những ai được cầm chìa khóa phòng điều khiển.
Những ai được cầm chìa khóa để bật các công tắc điều khiển, tất cả đều có trong luật.
Trong sự cố tại Yên Bái, các đoàn điều tra cần đánh giá lại toàn bộ quy trình.
Thực hiện việc bảo trì bảo dưỡng theo đúng quy định.
Tuy nhiên, với một sự cố nghiêm trọng rất đau lòng khiến 7 người chết, 3 người bị thương nặng.
Dù thế nào, trách nhiệm của doanh nghiệp, các cấp quản lý vẫn là rất lớn.
Qua vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Yên Bái vừa qua.
Tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ cho rằng hậu quả xảy ra đã thấy rõ.
Và qua đó cần nhìn nhận rõ trách nhiệm của các cơ quan quản lý.
Thực tế, một doanh nghiệp hoạt động rất lâu năm trong quá trình kiểm tra thanh tra.
Các cơ quan chính quyền đến đánh giá giám sát cũng phải kiểm soát về mặt hiệu quả hoạt động.
An toàn vệ sinh lao động.
Để xảy ra sự cố này, cần rút ra bài học nhằm phòng ngừa không xảy ra những vụ việc tương tự.
Tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ cũng nhận định vụ tai nạn lao động tại Yên Bái.
Hay sự việc xảy ra ở công ty than thống nhất Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Khiến 4 người tử vong, đặc biệt là vụ việc 6 người tử vong.
Vì bệnh bụi phổi silic tại Nghệ An xảy ra thời gian qua.
Cho thấy dù hệ thống pháp luật đã tương đối đầy đủ.
Tuy nhiên, ở đâu đó, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh lao động vẫn chưa có sự chuyển biến tích cực.
Nhiều doanh nghiệp vẫn đang làm cho hết trách nhiệm, làm cho có, làm cho xong.
Mà chưa nghĩ đến hiệu quả thực sự cho doanh nghiệp, đảm bảo an toàn, hiệu quả cho người lao động.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.